Trước thực trạng hơn 100 tấn cá bớp của người dân ở vùng cửa biển Bình Đông, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi không thể xuất bán vì bị các thương lái ép giá.
Trong 2 ngày ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 11 vừa qua, đông đảo người dân và cán bộ viên chức huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã thu mua cá cho người dân.
Việc hỗ trợ tiêu thụ cá này đã giúp bà con vượt qua khó khăn, đồng thời giúp ngư dân cửa biển tránh được các thiệt hại có thể xảy ra khi thời tiết xấu.
Với giá bán từ 130 đến 150 nghìn đồng trên 1 kg, các cá nhân, cán bộ viên chức các địa phương tham gia mua ủng hộ cho bà con.
Nhiều xe đông lạnh chủ các doanh nghiệp, nhà hàng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tập trung thu mua hộ bà con ngư dân ven biển.
Tính đến thời điểm này, số lượng cá mà các tổ chức và cá nhân đã thu mua cho bà con là hơn 6 tấn cá bớp.
Vụ mùa năm 2016, ngư dân ở đây nuôi khoảng 300 tấn cá và hiện còn hơn 100 tấn cá bị dồn.
Do thương lái ép giá với mức từ 80 đến 85 nghìn đồng trên 1 kg.
Tình trạng ứ đọng lượng lớn thủy sản này khiến nhiều hộ dân đứng trước nguy cơ nợ nần, thiệt hại nặng, nhất là vào mùa mưa bão.
Do vậy, việc chung tay góp sức của cộng đồng giúp chia sẻ phần nào khó khăn cho ngư dân nuôi trồng thủy sản ven biển.